Cũng liên quan đến ma túy, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối tượng Phạm Thị Tuấn Anh, chú xã Nghi Phú, thành phố Vinh và Võ Thanh Tùng, cùng sinh năm 1979, chú huyện Nghĩa Đàn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng chính trong vụ án là Phạm Thị Tuấn Anh, biệt danh là Mai Con. Đây là đối tượng từng có tiền án về tội môi giới mại dâm và tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong thời gian khá dài, Phạm Thị Tuấn Anh đã trở thành đầu mối chuyên phục vụ nhu cầu ma túy đá của rất nhiều đối tượng nghiện ở thành phố Vinh.
Vào tháng 6 năm 2015, lực lượng công an đã bắt quả tang Võ Thanh Tùng đang bán lẻ ma túy đá cho đối tượng khác tại khu vực phường Trung Đô, thành phố Vinh.
Từ lời khai của Tùng và bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành bắt và khám xét chỗ ở đối với Phạm Thị Tuấn Anh, tang vật thu giữ là hơn 570 gam ma túy đá.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Thị Tuấn Anh 19 năm tù, Võ Thanh Tùng 24 tháng tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.